Thông tin mới nhất về cơn bão số 2 vào sáng nay, bão Doksuri đã vượt qua khu vực phía bắc của đảo Luzon, Philippines, đi vào khu vực đông bắc, khu vực Bắc Biển Đông, trở thành cơn bão số 2 trong năm nay.
Vào hồi 13 h ngày 27 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,1 độ Vĩ Bắc, 119,3 độ Kinh Đông, cách sán đầu Trung Quốc khoảng 370 km về phía Nam Đông Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, từ 134 đến 149 km một giờ, giật cấp 16.
Những giờ tới, bão số 2 vẫn giữ hướng di chuyển Tây Bắc về phía nam của Đài Loan, tuy nhiên bão suy yếu dần.
Dự báo đến sáng mai, bão chỉ còn cấp 11, 12, giật cấp 15.
Do ảnh hưởng của bão số 2, vùng biển phía đông của khu vực Bắc Biển Đông có mưa, gió mạnh cấp 6, 7.
Khu vực Đông Bắc vùng biển này có gió mạnh lên cấp 10, 12, vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 15, giật cấp 17, biển động dữ dội.
Cảnh báo toàn bộ tàu thuyền và các hoạt động khác tại khu vực biển trên đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh và.